Thưa quý vị, một mùa Vu Lan nữa lại về để chúng ta có dịp trao gửi yêu thương.
Đền đáp công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ.
Tuy nhiên năm nay do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nên Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã ra văn bản.
Yêu cầu Ban trị sự Giáo hội Phật giáo các tỉnh thành phố.
Tùy tình hình thực tế ở địa phương mà có hình thức tổ chức lễ Vu Lan phù hợp.
Và để bảo đảm an toàn, nhiều ngôi chùa đã lần đầu tiên tổ chức các khóa tu, lễ Vu Lan trực tuyến.
Thế nhưng vẫn thể hiện được sự thành kính, tôn nghiêm.
Cũng như tấm lòng biết ơn, tri ân và báo hiếu đối với tổ tiên, ông bà, cha mẹ.
Hàng năm, cứ mỗi mùa Vu Lan về, tại rất nhiều ngôi chùa trong cả nước.
Lại tổ chức các khóa tu và các buổi lễ Vu Lan.
Bởi đó là dịp chúng ta thể hiện đạo lý uống nước.
Nhớ nguồn cũng như bày tỏ lòng biết ơn đối với đấng sinh thành.
Năm nay, do tình hình dịch bệnh, lễ Vu Lan cũng trở nên đặc biệt hơn.
Khi nhiều ngôi chùa lần đầu tiên tổ chức các khóa lễ trực tuyến.
Nhiều người cho rằng làm lễ trực tuyến sẽ không bày tỏ được lòng thành.
Nhưng với đạo hiếu của người Việt, lòng thành là ở cái tâm.
Biết dừng lại công việc bề bộn để báo ân cha mẹ tổ tiên.
Tâm hiếu là tâm Phật, hạnh hiếu là hạnh Phật.
Cho nên một cái tâm hiếu đạo đó là cái tâm của chư Phật.
Tháng này là tháng biết đền ơn và nhớ ơn đến công ơn sinh thành của cha mẹ của mình.
Cho nên trong nhà Phật có một câu là cây có cội mới đâm cành nảy lộc.
Nước có nguồn mới bủa khắp Lạch sông.
Làm người có tổ có tông, như cây có cội, như sông có nguồn.
Tức là chúng ta sống tháng này là tháng phải quay nhìn lại cái cội nguồn của mình.
Với những bạn trẻ, lễ Vu Lan giúp các em nhìn lại, cảm nhận.
Và hiểu hơn về công ơn sinh thành dưỡng dục.
Vậy nên dù tổ chức trực tuyến, dù không có đông đủ mọi người tham dự.
Thì những giọt nước mắt yêu thương, những cái ôm thật chặt.
Vẫn là những khoảnh khắc xúc động, thiêng liêng của tình mẫu tử trong ngày lễ đặc biệt này.
Ý nghĩa lớn nhất của khóa tu này là dạy cho các em, các bạn biết về công sinh thành của bố mẹ.
Con thương bố mẹ nhưng mà con lại.
Có thể nói, lễ Vu Lan báo hiếu là nét đẹp văn hóa của nước ta.
Một nét đẹp trong văn hóa ứng xử, góp phần duy trì.
Củng cố đạo lý trong gia đình, dòng họ và dân tộc.
Dù xã hội có văn minh phát triển đến đâu.
Thì việc báo hiếu luôn được đề cao và trở thành truyền thống ngàn đời của dân tộc ta.